Tuy nhiên, cùng với quá trình suy yếu nhanh của giải mây rông, hôm nay vùng áp thấp phía Tây sẽ có xu hướng phát triển trở lại.
Vì thế miền Bắc sẽ trở lại với tiết trời tạnh giáo, có nắng.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ khoảng từ 31 đến 34 độ.
Trong khi đó ở phía Tây, nhiệt độ sẽ trong khoảng 33 ba mươi năm độ.
Riêng một số điểm như là Mường Tè, Mường Lay hay là cả sông Mã, nhiệt độ có thể cao hơn ở mức 36 độ.
Và đây sẽ là những điểm nắng nóng cục bộ trong ngày hôm nay ở khu vực phía Tây.
Quá trình hoạt động trở lại của vùng áp thấp phía Tây cũng khiến cho các tỉnh thành miền Trung trong ngày hôm nay có nắng từ sớm hơn.
Và trải dài suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận. Dự báo mức nhiệt chung trên toàn vùng phổ biến mức từ 33 đến 35 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây của các tỉnh từ Nghệ An cho tới Phú Yên như Tương Dương, Tuyên Hóa, Đông Hà, Nam Đông.
Ba Tơ hay là cả Sơn Hòa, nhiệt độ cao hơn là trên 36 độ.
Dù đã bước sang những ngày giữa của tháng 5 dương lịch, nhưng Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn liên tục trong tình trạng ít mưa, ngày nắng nhiều.
Dự báo tình trạng này vẫn còn duy trì trong ngày hôm nay với nhiệt độ cao nhất trưa chiều ở cả hai khu vực phổ biến mức từ 35 đến 36 độ.
Trên biển, rãnh mây rông yếu đi cũng khiến cho thời tiết khu vực Vịnh Bắc Bộ chuyển tốt lên.
Dự báo trong ngày hôm nay khu vực này không có mưa, ngày trời có nắng.
Tầm nhìn xa thoáng đãng, trong khi gió đông nam đến nam chỉ ở mức dưới cấp 4 nên sóng thấp, biển êm.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.